Bộ Dầu mỏ và Khoáng sản Syri vừa ra thông báo về việc cắt giảm trợ giá nhiên liệu ô tô.
Đây là động thái mới nhất của chính phủ nước này nhằm đối phó với cuộc khủng hoảng kinh tế đang có nhiều diễn biến nghiêm trọng.
Bộ Dầu mỏ và Khoáng sản Syri đã điều chỉnh giảm trợ giá nhiên liệu.
Theo đó, những người sử dụng ô tô có dung tích xi lanh 2.000 cm khối và những người sở hữu hai chiếc xe trở lên sẽ không còn được ở trong danh sách đối tượng trợ giá.
Việc trợ giá nhiên liệu được thực hiện thông qua hệ thống thẻ thông minh. Các xe ô tô dung tích xi lanh nhỏ hơn được nhận trợ giá ở mức 100 lít nhiên liệu một tháng, với mức giá là 250 bảng Syria một lít.
Còn trường hợp không được trợ giá, phải trả mức giá gần gấp đôi, ở mức 450 bảng Syri một lít nhiên liệu.
Hệ thống thẻ thông minh nhằm thực hiện và hạn chế trợ giá nhiên liệu trong bối cảnh nhiên liệu tại Syria bị thiếu hụt.